7, hàng ngàn lượt người đang tập trung tại khu vực lấy mẫu xét nghiệm, người đứng, người ngồi, chỗ nào cũng đông đúc, chen lấn, hoàn toàn không đảm bảo điều kiện an toàn phòng dịch. Do quá tải nên thời gian chờ đến lượt hoặc chờ lấy kết quả kéo dài nhiều tiếng đồng hồ, thậm chí sang ngày hôm sau. Phần lớn những người đến bệnh viện lấy mẫu xét nghiệm đều là người lao động đang làm việc tại các công ty dịch vụ vận tải hoặc công nhân lao động trong các doanh nghiệp sản xuất.
Mỗi ngày, các bệnh viện tiếp nhận từ 1.500 đến 2.000 người đến đăng ký xét nghiệm.
Có thể nói rằng giấy xét nghiệm âm tính là cần thiết trong thời điểm này để đảm bảo kế mưu sinh của người dân.
Tuy nhiên thì các điểm lấy mẫu cũng cần có biện pháp hợp lý hơn, tránh tình trạng người dân tập trung quá đông trong môi trường bệnh viện nhạy cảm.
Và những bài học lây nhiễm trong quá trình lấy mẫu đã có, chủ quan sẽ là con dao hai lưỡi khiến cho cuộc sống người dân càng thêm bế tắc trong thời điểm dịch bệnh hiện nay.
Thưa quý vị, trong khi đó thì từ ngày hôm qua, chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ngừng hoạt động để thực hiện công tác khử khuẩn phòng dịch sau khi xuất hiện hàng loạt ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy đã có 2 trong số 3 chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh phải đóng cửa do liên quan đến Covid-19.
Chợ đầu mối Bình Điền đặt tại quận 8 là chợ nông sản thực phẩm đầy đủ và lớn nhất tp hcm.
Chợ này giữ vai trò trọng yếu trong cung cấp thủy hải sản, gia súc, gia cầm, rau củ quả với sản lượng hàng hóa khoảng 3.000 tấn mỗi ngày, cung cấp cho thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam.
Do xuất hiện hàng loạt ca mắc COVID-19, chợ đã tạm đóng cửa phòng dịch từ 20 h ngày 6 tháng 7.
Và để đảm bảo việc cung ứng hàng hóa, các tiểu thương tại chợ Bình Điền đã gấp rút chuyển hàng đến các điểm kinh doanh mới.
Sở Công Thương tp Hcm cũng đề nghị thương nhân đẩy mạnh việc tổ chức đưa hàng về thẳng các chợ lẻ, kênh phân phối.
Trước đó thì chợ đầu mối Hóc Môn cũng đã phải đóng cửa tới ngày 15 tháng.
Các thương nhân chuyển giao sang dàn giao dịch qua điện thoại, đưa hàng trực tiếp đến khách hàng.
Cơ bản đảm bảo việc phân phối hàng hóa từ chợ đầu mối đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, ngay sau khi tỉnh Khánh Hòa xuất hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, công tác phòng chống dịch nóng hơn bao giờ hết.
Tại các cảng cá.
Và chợ truyền thống.
Vào thời điểm này, trên địa bàn thành phố Nha Trang, một số chợ đã tạm ngừng hoạt động.
Những chợ lớn ở trung tâm thành phố cũng đã khẩn trương xây dựng các phương án, triển khai đồng thời nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Chợ Vĩnh Hải, Nha Trang, ngay sau khi tiếp nhận thông tin có ca nhiễm tại cảng cá Hòn Rớ.
Đã chủ động phun thuốc khử khuẩn toàn bộ chợ, lập 13 chốt kiểm soát, yêu cầu người ra vào đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Chợ có tổng số hơn 1.500 lô sạp với 858 hộ kinh doanh.
Hàng ngày, ban quản lý chợ đều cử người đi nhắc nhở trực tiếp bà con chấp hành nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Những trường hợp có liên quan đến ca nhiễm ở Hòn Rớ đều tạm ngừng buôn bán tại chợ.
Hộ bán cá được đưa vào danh sách ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm.
Đầu vào hàng hóa đưa vào chợ được theo dõi chặt chẽ. Từ khi được chỉ thị trên về vấn đề cảng Hòn Rớ thì chợ bắt tay vào trong việc ngay, triển khai coi như là công việc tại chợ cá là đưa bà con mua cá tại Hòn Rớ về các khu y tế địa phương để thứ nhất là tuyên truyền cho bà con nắm được cái tình hình dịch tại Hòn Rớ và đã tách ly ngay sau.
Cho bà con nghỉ tại nhà và đi kiểm tra y tế. Chợ Xóm Mới Nha Trang cũng là một trong những chợ có quy mô lớn, tập trung gần 2.000 tiểu thương và người lao động, với khoảng 1.200 lô sạp.
Ban quản lý chợ cũng thường xuyên tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống dịch trên hệ thống loa tại chợ.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19 tại Khánh Hòa hiện nay liên quan trực tiếp đến các cảng cá và chợ truyền thống.
Ban quản lý chợ xóm mới cũng đã xây dựng và triển khai phương án giãn cách nhằm chủ động dự phòng các tình huống.
Phát sinh, không để bị động. Bên cạnh đó, ý thức chủ động phòng chống dịch của mỗi tiểu thương là rất quan trọng. Dãy ra cái vịt này á, là mình phải cố gắng, mình coi như là cùng cùng nhau mà coi như trong phòng.
Sau đó vận chuyển các bình ga trên lên một chiếc xe khác để mang đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, cơ quan công an tạm giữ hai xe ô tô, 6 trạm xăng chiết ga, một máy khí nén, 38 bình ga đã được bơm, 26 vỏ bình ga các loại.
Quá trình đấu tranh xác định số ga được đưa đến xưởng để thực hiện hành vi san chiết được lấy từ một chiếc xe ô tô lưu động tại khu vực Nghĩa Trang thuộc xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ.
Một thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết hiện nay.
Nhiều địa phương đã lên phương án cấm biển để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện. Cụ thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã có công điện chỉ đạo cấm biển từ 13 giờ ngày hôm nay, mùng 7 tháng 7.
Theo đó, lực lượng bộ đội biên phòng cùng các địa phương ven biển có trách nhiệm tổ chức theo dõi.
Kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới hay bão.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Được biết tỉnh Thanh Hóa hiện có 6.840 phương tiện tàu thuyền các loại chuyên khai thác trên biển.
Còn tại Thái Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn các cấp, các ngành triển khai thực hiện nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 12 giờ ngày hôm nay, mùng 7 tháng 7.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình yêu cầu khẩn trương kêu gọi.
Kiểm đếm, sắp xếp và hướng dẫn các tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Không để xảy ra va chạm và chìm tàu tại nơi neo đậu.
Đóng các cống tưới, mở các cống tiêu, triệt để tiêu nước đệm trong hệ thống, kiểm tra hệ thống cống qua đê.
Trạm bơm, cống đập nội đồng, sẵn sàng kích hoạt các trạm bơm tiêu úng để bảo vệ sản xuất.
Đến trước 18 giờ ngày hôm nay phải hoàn thành việc di rời số lao động nuôi ngao, nuôi trồng thủy sản.
Hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm, các vùng bãi thấp ven sông, cửa sông.
Và số ngư dân trên các phương tiện làm ăn trên sông, trên biển ở các huyện Kiến Sương, Tiền Hải, Thái Thụy.
Vào nơi tránh trú an toàn, đóng các cửa khẩu băng kết qua đê biển và đê cửa sông.